Đảng ủy báo Nhân dân đã tổ chức hội nghị thông báo nhanh kết quả hội nghị Trung ương 4 khóa 12.
Và quán triệt triển khai nghị quyết số 02 của Đảng ủy khối các cơ quan trung ương.
Hội nghị được tổ chức nhằm phổ biến các nội dung chính của Hội nghị Trung ương 4 khóa 12.
Mà trọng tâm là nghị quyết về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn đẩy lùi suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Và tập trung làm rõ các nhóm nguyên nhân, nhiệm vụ, giải pháp để đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi suy thoái.
Hội nghị cũng đã tiến hành quán triệt triển khai nghị quyết số 2 của Đảng ủy khối các cơ quan trung ương.
Về đổi mới phương thức, nâng cao chất lượng học tập quán triệt nghị quyết của Đảng trong Đảng bộ khối.
Đây là một nội dung quan trọng góp phần nâng cao nhận thức chính trị cho đội ngũ cán bộ.
Đảng viên, phóng viên, biên tập viên, nâng cao chất lượng tuyên truyền.
Đưa nghị quyết của Đảng vào cuộc sống trên các ấn phẩm của báo Nhân dân.